Những ngày Tết đang cận kề, tuy nhiên các hộ dân ở khu vực xảy ra sạt lở núi ở thôn Cà La, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Làm nhiều nhà dân bị sập và nhiều người bị thương vào tháng 11 năm 2015.
Tuy nhiên đến nay người dân vẫn chưa được hỗ trợ xây nhà.
Trước tình cảnh trên, nhiều gia đình đã tự đùm bọc hỗ trợ nhau dựng tròi tạm giữa cánh đồng để đón Tết.
2 ngày qua được những hộ trong vùng sạt lở phải di rời đã giúp anh Phạm Văn Tút dựng gần xong ngôi chòi tạm bằng những cây tre và tấm bạc giữa cánh đồng.
Tết năm nay gia đình anh được ở trong căn chòi tạm bợ mới. Mình thấy chứ cũng không chưa ổn định gì hết.
Nhà tạm của anh Phạm Văn Nghía cũng như một số hộ khác đã dựng xong.
Tuy nhiên, mọi người lo lắng nhất là dựng nhà trên đồng ruộng nền yếu.
Chỉ cần mưa xuống là đất nền và xung quanh nhà thành bùn nhão.
Tám hộ giúp đỡ nhau để dựng nhà ở trên đất ruộng để Tết.
Mong muốn nhà nước hỗ trợ mặt bằng và hỗ trợ xây nhà.
Không biết qua Tết được hỗ trợ chưa không biết.
Trong đợt lở núi vào giữa tháng 11 năm hai nghìn mười chín.
Có ba gia đình ở thôn Cà La bị vùi lấp, sập nhà hoàn toàn.
Sáu ngôi nhà khác nằm trong nguy cơ bị vùi lấp.
Và hiện đã được cho di rời chuyển sang ở tạm nơi khác.
Chính quyền xã đã báo cáo cho huyện.
Tuy nhiên do một số nguyên nhân nên đến nay chưa hỗ trợ các hộ trên làm nhà.
Sau nhiều tháng chờ đợi, các hộ dân bị núi lở vùi lấp mất nhà ở thôn Cà La.
Xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ đành phải ra cánh đồng ở gần.
Dựng tròi tạm để ở và đón Tết cổ truyền sắp đến.
Lãnh đạo huyện Ba Tơ cho biết hiện có 12 hộ dân bị mất nhà.
Nằm trong vùng sạt lở núi Ba Dinh phải di rời.
Tiền hỗ trợ làm nhà cho toàn bộ số hộ này đã có.
Nhưng do chưa có khu tái định cư, chưa tìm được mặt bằng.
Nên chưa thể cấp kinh phí hỗ trợ làm nhà cho người dân.
Những ngày cuối năm, bà con phải sống tạm bợ đón Tết với nhiều khó khăn.
Các nhà chức trách cần phải có giải pháp khẩn cấp để hỗ trợ người dân vùng sạt lở.